Kính chào và mời quý vị và các bạn cùng cập nhật tin tức với bản tin nhanh 20 giờ ngày 26 tháng 6.
Thu giữ 14 kg ma túy tổng hợp trong lô bưu kiện gửi chuyển phát nhanh từ nước ngoài về Việt Nam qua đường hàng không.
Cụ thể, trong hai ngày 25 và 26 tháng 6, đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan Tp Hcm.
Đã phối hợp với các đơn vị kiểm tra 7 bưu kiện được gửi từ Pháp, Đức, Thái Lan về thành phố Hồ Chí Minh.
Và đã phát hiện hơn 14 kg ma túy tổng hợp gồm thuốc lắc và ketamin.
Số ma túy này được cất dấu tinh vi trong các túi đồ và thiết bị điện tử.
Và ghi tên người nhận, địa chỉ không có thật nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Hàng chục đối tượng có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy vừa bị công an tỉnh Vĩnh Phúc kiểm tra, bắt giữ.
Tại quán karaoke One Top thuộc xã Đại Tự, huyện Yên Lạc.
Bất ngờ kiểm tra, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Vĩnh Phúc đã phát hiện.
Và bắt giữ 30 đối tượng gồm 18 nam và 12 nữ đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy tại quán.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ ba gói tinh thể dạng đá, một số viên ma túy tổng hợp.
Và các tăng vật khác có liên quan, tiến hành thử nhanh cho kết quả 24 trên 30 đối tượng dương tính với ma túy.
Vô cớ chém người gây thương tích, bốn đối tượng là Nguyễn Minh Lâm, Nguyễn Trọng Hữu.
Nguyễn Ngô Anh Vũ và Trần Quốc Dũng cùng có hộ khẩu thường trú tại thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Đã bị công an thị xã Thuận An bắt tạm giam.
Theo điều tra, vào đêm ngày 6 tháng 6, anh Lê Văn Long và Nguyễn Ngọc Cường trên đường đi ăn về.
Thì gặp Nguyễn Trọng Hữu điều khiển xe máy đi theo hướng ngược lại.
Lúc này Hữu nghe thấy tiếng chửi từ phía xe anh Long và Cường, nghĩ hai người chửi mình.
Nên Hữu đã gọi điện thoại cho Dũng, Vũ và Lâm đi đến phòng trọ của anh Long và Cường để đánh dàn mặt.
Khi đến phòng trọ, Nguyễn Minh Lâm đã bất ngờ rút dao lao vào đâm khiến anh Cường bị đứt gân tay và nhiều vết thương khác.
Sau khi gây án, các đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Vào khoảng 13 giờ chiều nay trên tuyến tỉnh lộ 5 đoạn qua thôn 6 xã Cư Ê Bơ, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe thải và xe máy khiến hai người tử vong.
Vào thời điểm trên, xe tải mang biển kiểm soát 47C 69948, chưa rõ danh tính tài xế đang lưu thông trên tuyến tỉnh lộ 5.
Đi đến địa điểm trên thì bất ngờ xảy ra tai nạn với xe máy.
Trên xe có hai người gồm ông Trần Văn Xuân và Hồ Văn Thanh cùng chú tại xã Cư E Bơ, thành phố Buôn Ma Thuột.
Cú va chạm mạnh khiến ông Xuân tử vong tại chỗ, còn ông Thanh được người dân đưa đi cấp cứu nhưng cũng tử vong sau đó.
Chiếc xe tải sau khi va chạm với xe máy.
Đã mất lái lao sang bên trái đường, tông vào trạm biến áp và gây mất điện cho khu vực.
Cũng tại Đắk Lắk, sau quá trình theo dõi mật phục tại buôn Đắc Tây, xã Giang Tao, huyện Lắc.
Tổ công tác thuộc phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện bắt quả tang một nhóm đối tượng.
Đang có hành vi vận chuyển cây gỗ giáng hương thuộc nhóm 2A quý hiếm.
Quá trình điều tra, tổ công tác xác định Cù Ngọc Út, chú tại xã Giang Tao, huyện Lắc.
Là người đã tổ chức đào và bán số cây gỗ trên cho Trần Văn Phương ở xã Crono, huyện Lắc.
Qua đo đạc, tổ công tác xác định 9 cây gỗ giáng hương trên có tổng khối lượng hơn 9 mét khối.
Trong đó, ba cây được đào trộm trong rừng đặc dụng do Ban Quản lý rừng lịch sử văn hóa môi trường Hồ Lắc quản lý.
Thưa quý vị, ngày hôm nay các thí sinh dự thi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2000.
Đã hoàn thành ngày thi thứ hai với hai môn gồm tổ hợp khoa học tự nhiên và ngoại ngữ.
Sau khi kết thúc bài thi, đánh giá của thí sinh và giáo viên cho thấy đề thi vừa sức và có độ phân hóa cao.
Kết thúc 60 phút làm bài thi môn ngoại ngữ vào chiều nay, các thí sinh đều nhận xét đề thi vừa sức.
Có sự phân hóa cao, nội dung các câu hỏi rõ ràng.
Trước đó, trong buổi thi buổi sáng, các thí sinh đã hoàn thành bài thi tổ hợp môn khoa học tự nhiên.
Gồm vật lý, hóa học và sinh học.
Nhiều thí sinh cho rằng đề không quá khó nhưng có độ phân hóa cao, các em rất khó đạt được điểm tuyệt đối.
Theo báo cáo nhanh của Bộ Giáo dục và Đào tạo, trong môn thi tổ hợp khoa học tự nhiên.
Đã có 10 thí sinh tiếp tục vi phạm quy chế thi và bị đình chỉ thi.
Tuy nhiên, nhìn chung, các cụm thi trong cả nước đã diễn ra an toàn, trật tự, nghiêm túc và đúng quy chế.
Vào sáng ngày mai 27 tháng 6, các thí sinh sẽ làm bài thi tổ hợp khoa học xã hội gồm lịch sử, địa lý, giáo dục công dân.
Môn thi cuối cùng kết thúc kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh.